Kính chào quý vị khán giả, cảm ơn quý vị đã thức dậy cùng chương trình An ninh ngày mới để cập nhật những tin tức đầu tiên trong ngày. Quý vị thân mến, hôm nay đã là 28 tháng Chạp và không khí Tết thì đang đến rất gần. Từ ngày hôm qua trời đã chuyển mưa, có những điểm miền núi Bắc Bộ có mưa lớn. Không khí

Chương trình sẽ được bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật vào lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiến hành điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 54 ngày 28 tháng 10 năm 2020. Ngày 8 tháng 2 năm 2021, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an thi hành các quyết định tố tụng nêu trên theo đúng quy định của pháp luật, bước đầu đã bắt 3 bị can để tạm giam đối với 1. Võ Thị Trinh Nga, sinh năm 1966, Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, cư trú tại số 110, cư xá Nguyễn Văn Trỗi, phường 17, quận Phú Nhuận, Thành phố Hồ Chí Minh. 2. Phí Duy Tiến, sinh năm 1959, nguyên Phó Giám đốc Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, cư trú tại số 60 Bis Ngô Quyền, phường 5, quận 10, Thành phố Hồ Chí Minh. 3. Nguyễn Quốc Toản, sinh năm 1960, nguyên trưởng khoa phẫu thuật gây mê hồi sức Bệnh viện Mắt Thành phố Hồ Chí Minh, cư trú tại số 490 Vĩnh Viễn, phường 8, quận 10, Thành phố Hồ Chí Minh.
Về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự năm 2015.
Còn tại tỉnh Tiền Giang, Công an huyện Châu Thành cũng vừa tạm giữ hình sự 10 đối tượng để điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc, tham gia đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vào ngày 3 tháng 2, Công an huyện Châu Thành phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động bắt quả tang 10 đối tượng đang chơi tài xỉu tại khu đất của Nguyễn Văn Tú ở ấp Hữu Bình, xã Hữu Đạo, huyện Châu Thành.
Thu giữ nhiều vật dụng đánh bạc như bộ bài, hột xí ngầu, cờ cá ngựa, tấm đặt tiền và trên 315 triệu đồng cùng với 19 xe mô tô.
Thưa quý vị, Lào Cai là tỉnh miền núi, địa bàn nhiều nơi đi lại hiểm trở và phức tạp.
Thêm vào đó, trong thời gian qua, thời tiết diễn biến khó lường, nhiều đợt rét đậm rét hại đã gây khó khăn cho công tác công an.
Thế nhưng bằng quyết tâm và sự nỗ lực của mình, sau hơn một tháng ra quân thực hiện đợt cao điểm.
Tấn công chấn áp tội phạm, bảo vệ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Công an tỉnh Lào Cai đã và đang thu được nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
1.669 trường hợp, tước giấy phép lái xe 311 trường hợp, phạt tiền nộp kho bạc nhà nước gần 2 tỷ đồng.
Đặc biệt trong đợt ra quân, thời tiết rét đậm, rét hại, nhiều nơi xuất hiện băng giá, khiến giao thông đi lại của người dân gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng cảnh sát giao thông bên cạnh công tác tuần tra, kiểm soát, phân luồng, điều tiết, còn tham gia hỗ trợ, cứu hộ cứu nạn nhiều phương tiện.
Điều đó cũng đồng nghĩa với việc cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông dầm mình trong sương gió mưa tuyết để đảm bảo cho nhân dân lưu thông an toàn.
Ở địa bàn tỉnh Lào Cai thì các đồng chí cũng biết đây là một địa bàn du lịch, nên lượng phương.
Người du lịch, khách du lịch đến Lào Cai rất là đông.
Chính vì thế, đối với các cái tuyến đường trọng điểm, đèo dốc nguy hiểm thì lực lượng cảnh sát giao thông chúng tôi chủ động.
Các phương án thứ nhất là công tác tuyên truyền.
Đối với người tham gia giao thông, nhắc lái xe ngay từ khi họ lên trên đèo.
Bởi vì các bạn lái xe ở cái tỉnh khác đến thì cũng chưa quen được cái tuyến đường của Lào Cai.
Đây là một biện pháp phòng ngừa nhưng mang lại hiệu quả rất là cao.
Cái thứ hai nữa, với cái tình hình thời tiết khắc nghiệt của tỉnh Lào Cai, của tỉnh trong cái thời gian hiện nay thì lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông thường xuyên động viên cán bộ chiến sĩ và trực tiếp tham gia cùng cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ.
Trong cái bối cảnh đó thì tình hình địa bàn biên giới, các thế lực thù địch cũng sẽ tăng cường cái hoạt động chống phá vấn đề nội bộ.
Kể cả một số cái hoạt động tổ chức phản động.
Một số các số đối tượng lợi dụng kích động chống phá của loại tội phạm trên địa bàn cũng tiềm ẩn những vấn đề.
công an tỉnh lào cai đã xây dựng chương trình kế hoạch và triển khai rất cụ thể vào các chương trình các nghị quyết của đảng ủy lãnh đạo quân tỉnh
Tin tưởng rằng nhân dân Lào Cai sẽ được đón một cái Tết trong sum vầy, an yên.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với chuyên mục điểm báo.
Điểm qua những tin tức nổi bật được đăng tải trên các số báo ra trong sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Đinh Hạnh và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau một năm sụt giảm giá trị xuất khẩu do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Vào đầu năm 2021, các doanh nghiệp thuộc nhiều ngành hàng lớn đã chủ động khai thác đơn hàng.
Tại các thị trường đã ký kết hiệp định thương mại tự do FTA.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Đầu tư Online số ra sáng ngày hôm nay.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa tháng 1 năm 2000.
Đạt 27,7 tỷ usd, tăng 50,5% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Điều đặc biệt, xuất khẩu sang các thị trường chủ lực như Mỹ, Trung Quốc, EU.
ASEAN, Nhật Bản hay Hàn Quốc đều tăng trưởng dương ngay trong tháng đầu tiên.
Của năm 2021. Trong điểm nhấn đó có sự đóng góp đáng kể của các doanh nghiệp.
Thuộc ngành nông nghiệp. Đơn cử với xuất khẩu tôm, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu.
Thủy sản Việt Nam dự báo kim ngạch xuất khẩu trong năm 2021 sẽ đạt khoảng 4,4 tỷ đô la Mỹ.
Việc các doanh nghiệp Việt ngày càng coi trọng khai thác các thị trường xuất khẩu lớn.
Thị trường có FTA để được hưởng ưu đãi thuế đã đóng góp vào kết quả xuất khẩu tăng trưởng cao.
ngay trong tháng một năm hai nghìn hai mươi một
Năm 2021. Trạm BOT phải xả nếu có ùn tắc kéo dài từ 700 m trở lên. Và đây là nhan đề bài viết.
Trên báo Kinh tế và Đô thị, đồng thời cũng là chỉ đạo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Vừa gửi tới các chủ đầu tư bot về việc đảm bảo đi lại cho người dân tại các trạm thu phí.
Trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Trong công điện gửi đi, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu.
Các đơn vị trên tăng cường lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, phân làn phân luồng.
Và có các giải pháp phù hợp đảm bảo các trạm thu phí hoạt động liên tục.
Không để xảy ra ủn tắc giao thông tại khu vực trạm thu phí.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam có phương án tổ chức vận tải phù hợp.
Chở đúng tải trọng cho phép, số người theo quy định, đảm bảo năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải.
Và tuân thủ nghiêm quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Kiểm tra chặt chẽ điều kiện an toàn của phương tiện và lái xe trước khi xuất bến.
Niêm yết các thông tin theo quy định.
Việt Nam đã đạt được bước tiến quan trọng trong nghiên cứu vaccine phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Dự kiến vào quý 3 năm 2021 sẽ có vaccine để đưa vào sử dụng.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Hiện Việt Nam đã sản xuất được một số lô vaccine các loại khác nhau.
Bước đầu thử nghiệm ở quy mô hẹp cho kết quả khả quan.
Sau khi đánh giá khảo nghiệm, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ thành lập hội đồng đánh giá.
Để kiểm nghiệm chắc chắn trước khi cho ra đời sản phẩm vaccine phòng chống bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Đặc biệt, các nhà khoa học đã nghiên cứu chọn tạo dòng lợn kháng được bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Và đây là một trong những tiền đề quan trọng trong việc nghiên cứu vaccine phòng chống bệnh nguy hiểm này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa phê duyệt đề án phát triển hệ thống.
Cấp nước tp hcm giai đoạn 2020-2050 và chương trình cung cấp nước sạch.
Chấm dứt khai thác nước ngầm thành phố giai đoạn 2020.
Và nội dung này được đăng tải trên Sài Gòn Giải phóng Online.
Theo báo cáo của Sài Gòn Giải Phóng thì thành phố sẽ di rời dần điểm khai thác nước thô.
Về phía thượng lưu sông Sài Gòn và sông Đồng Nai.
Lý giải về quyết định này, Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Mục đích chính là hạn chế tối đa các tác động bất lợi của việc xâm nhập mặn và ô nhiễm nguồn nước.
Giãn tiến độ huy động vốn cũng như tăng hiệu quả tài chính của khoản đầu tư.
Ngoài ra, tác động của biến đổi khí hậu cũng đã ảnh hưởng lớn đến nguồn nước thô cung cấp cho thành phố.
Nhưng lại thiếu khả năng dự phòng để ứng phó với diễn biến bất ngờ.
Trong tương lai, các nhà máy nước sẽ được cung cấp nước thô trực tiếp từ hồ Dầu Tiếng hay hồ Trị An.
Mời quý vị cùng cập nhật những thông tin đáng chú ý khác trong bản tin sáng phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức sáng phương Nam.
Kính thưa quý vị, bắt đầu từ 12 giờ trưa nay là ngày 28 Tết.
Tất cả quán nhậu, karaoke, quán bar, vũ trường, rạp phim, massage, thẩm mỹ viện, phòng tập gym.
Và trung tâm tiệc cưới v v tại tp hcm phải dừng hoạt động.
Và đây là chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Trong cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố vào chiều tối ngày hôm qua, ngày 8 tháng 2.
Ngoài ra, dừng triệt để các nghi lễ tôn giáo và các hoạt động từ 20 người trở lên ở các cơ sở tôn giáo thờ tự.
Các cửa hàng xăng dầu, nhu yếu phẩm thiết yếu, dược phẩm, cơ sở khám chữa bệnh hoạt động bình thường.
Nhưng phải chấp hành đầy đủ quy định của cơ quan y tế.
Xử phạt nghiêm hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC, cho tới hôm qua 8 tháng 2.
Ca nhiễm xảy ra tại 7 quận quyện trong cộng đồng dân cư.
Mặc dù chưa phát hiện lây nhiễm ở các nhân viên trong sân bay phục vụ có tiếp xúc với hành khách.
Nhưng đây được xem là diễn biến ổ dịch khá phức tạp.
Vì chưa xác định được nguồn lây nhiễm cũng như thời điểm khởi đầu.
Do đó có thể còn lây nhiễm ra cộng đồng trong thời gian tới.
Để phòng chống dịch, thành phố kích hoạt toàn bộ hệ thống dự phòng và điều trị.
Cũng như phối hợp chặt chẽ với các cơ quan y tế đóng trên địa bàn thành phố.
Sở Y tế chuẩn bị kịch bản ứng phó với tình huống dịch bệnh ở mức độ khẩn cấp.
Kính thưa quý vị, Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Là sẽ gửi tin nhắn đến các thuê bao di động toàn tp hcm.
Một số khuyến cáo của Ủy ban Nhân dân Tp Hcm về các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Người dân bình tĩnh và thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Người dân nên ở nhà, hạn chế tối đa việc đi lại, không tập trung đông người.
Chủ động tự giác khai báo với cơ quan y tế khi trở về từ các.
Khu vực có ổ dịch và các trường hợp tiếp xúc f f một.
Theo thông báo của Bộ Y tế để giám sát và cách ly kịp thời.
Không chia sẻ những thông tin chưa kiểm chứng về tình hình dịch bệnh.
Cơ quan chức năng của tp hcm xử lý nghiêm hành vi không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Không khai báo y tế và các hành vi vi phạm khác.
Chuyển sang tin tức khác và sau đây là các hoạt động của Công an thành phố Cần Thơ.
Ngày 8 tháng 2 năm 2021, lãnh đạo Thành ủy Cần Thơ đã đến thăm.
và chúc tết công an tp cn năm hai nghìn hai mươi
Phố Cần Thơ năm 2020.
Với tinh thần đoàn kết quyết tâm cao, nỗ lực lớn.
Công an thành phố Cần Thơ đã tập trung thực hiện toàn diện các mặt công tác.
Đạt và vượt nhiều chỉ tiêu bộ giao.
Không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ.
Bảo vệ an toàn tuyệt đối các mục tiêu địa bàn trọng điểm.
Các loại tội phạm được kiềm chế kéo giảm.
Sáng cùng ngày, Ban giám đốc Công an thành phố Cần Thơ cũng đã tổ chức dâng hoa dâng hương.
Tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trong khuôn viên Công an thành phố.
Và đến thăm chúc Tết các đồng chí nguyên lãnh đạo Trung ương và thành phố Cần Thơ.
Nhân dịp này, lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ đã báo cáo tóm tắt.
Về tình hình an ninh trật tự, những kết quả mà công an thành phố đã đạt được.
trong năm hai nghìn hai mươi
Với tinh thần đoàn kết, quyết tâm cao, Công an thành phố đã hoàn thành xuất sắc.
Các chỉ tiêu nghị quyết đề ra.
Mùa săn cá ngát sông thường rộ vào thời điểm này.
Và kéo dài đến hết tháng 3 dương lịch.
Mùa này được xem là mùa sinh sản của cá ngát.
Và nên nhiều thanh niên ở huyện Ngọc Hiển, Cà Mau.
Bắt đầu nghề thục cá ngát.
Cái nghề được xem là độc đáo và cũng có phần nguy hiểm trên sông.
Trước khi đi săn cá ngát thì phải chuẩn bị cây dài để cặm hang, cây thục, kìm.
Để bẻ rai cá, vợt, đồ nghề chủ yếu tự làm.
Mỗi lần đi thục cá ngát, có khoảng 5 thanh niên trai tráng chiều lạnh.
Và có kỹ năng lặn tốt mới làm nổi nghề này.
Thời điểm thích hợp để săn cá ngát là ngày 29, 30 âm lịch.
Chủ yếu là đi nước sổ.
Đợi đến con nước ròng thì khởi hành.
Mỗi chuyến đi thường kéo dài từ 5 đến 6 tiếng đồng hồ.
Và kéo dài đến khi nước lớn. Nói chung mình biết lội biết lặn thì cũng không nguy hiểm gì mấy. Mấy chỗ nó sâu mình lặn kiếm khó thôi. Còn mấy chỗ cạn cạn thì nó cũng dễ. Nó ém luôn mình.
Cá ngát sông thường sống trong hang.
Hang cách mặt nước từ 3 đến 4 mét.
Mỗi hang thường có một hang cái.
và 3 đến 4 hang ngách.
Đòi hỏi người săn phải mò.
Từng hang thật chính xác.
Nếu không, trong quá trình thục.
Cá ngát sẽ thoát ra ngoài.
Anh Quỳnh Văn Giang, xã Tam Giang Tây.
Được mệnh danh là sư phụ của nghệ thuật cá ngát.
Bởi anh có hơn 10 năm kinh nghiệm làm nghề này.
Cũng như mọi năm vậy đó. Nó.
cũng như mỗi năm vậy đó
Không ít mà cũng không được nhiều.
Mấy hôm nay lượng cá nó cũng ít hơn mọi năm.
Dân thụt nhiều quá.
Nhưng mình kiếm ăn phụ thêm bữa ăn với.
Nhiều thì mình bán kiếm thêm vậy.

Đi làm thì cực khổ.
Nhưng mà khi cảm giác nó dở lên.
Khi cá giải lên thì sung sướng lắm.
con người nó thoải mái lắm
con người nó thoải mái lắm

giống như là mình làm thì kết quả mình nó có hết á

Cá ngát thường được ngư dân săn ở sông Cửa Lớn, cửa biển Bồ Đề.
mùa này là mùa sinh sản nên mỗi hang có một cặp cá
Mùa sinh sản nên mỗi hang có một cặp cá.
cá ngát thường được ngư dân săn ở sông cửa biển cửa biển bồ đề
Cá được bán cho bà con ở xóm và các thương lái.

Kết thúc một buổi săn cá ngát không chỉ là thành quả.
Mà còn được thưởng thức hương vị của cá ngát.
Cá ngát có thể làm nhiều món ngon như kho lạc.
Nấu canh chua.
Thịt cá ngát sông ngọt béo không ngán.
Ai ăn rồi cũng nhớ.

Làng chuồng.
Thuộc huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế nằm bên bờ phá Tam Giang lại nổi lửa để vào vụ làm bánh chưng, bánh tét.
Và bánh làng chuồn thì thơm ngon xưa nay bởi vì đôi tay tài hoa của người dân làng cũng giống như nếp quý nức tiếng một thời.
Làng Chuồng thuộc huyện Phú Vang, tỉnh Thừa Thiên Huế, cứ mỗi độ Tết đến xuân về, người làng lại tấp nập gói bánh chưng bánh tét.
Cách đây khoảng 500 năm, làng Chuồn đã khoanh vùng khoảng 20 hectare ruộng để chuyên trồng lại lúa nếp ngon thơm gọi là nếp Tây.
Thời triều Nguyễn, mỗi năm làng phải cống nạp cho vua hai thúng lúa và hai thúng nếp để vua ăn vì đây là gạo nếp ngon nhất Huế.
Đến bây giờ người làng chuồng vẫn giữ khu ruộng cửa để trồng giống lúa quý này.
Ngày xưa gọi là nếp tây, thì người dân làng đây họ trồng và gói bánh.
Những cái gia đình mà truyền thống đó, họ đã phát triển được cái nghề, phát triển nghề đó là truyền lại cho các cái từ thế hệ này đến thế hệ khác.
Gia đình bà Đoàn Thị Nguyệt đã nhiều đời làm bánh.
Toàn bộ con cháu ai cũng biết gói bánh tét ngon.
Gia đình bà được ông cha truyền lại một số bí kíp riêng để bánh vừa đẹp lại thơm ngon.
Ngoài các chất liệu thông thường thì lá bột bánh phải chọn lá chuối sứ để bánh xanh và giữ được bánh lâu từ 15 đến 30 ngày.
Buộc bánh vừa phải không quá chặt để hơi nóng thấm vào kẽ hở bánh làm mềm nếp.
Bánh túi là bốn đời, đời cố rồi đến đời mẹ nội, rồi đến đời mẹ, chứ đến đời tôi.
Bánh tôi là gói cả năm, dịp Tết là 3.000 đồng.
Cả bánh chưng, cả bánh tét.
Bánh là đi Sài Gòn, Phú Yên, Đà Nẵng, Huế, nhiều khi thỉnh thoảng rồi họ mua ra Hà Nội.
Còn nhà ông Hồ Đắc Cường, chục người từ trẻ đến già đang tất bật với công việc gói bánh tét.
Bánh của nhà ông ngoài yếu tố nếp lá thì công đoạn của người nấu rất quan trọng.
Và đun lò bằng củi dương, thứ củi cháy rất lâu.
Dù củi cháy hết thì phần than còn lại cháy thêm được 3 giờ nữa.
Bánh được đun trong 12 tiếng.
Chín đều không chỉ giữ được hương vị riêng truyền thống của gia đình.
Mà còn để được trong thời gian khá dài, thường từ 20 đến 30 ngày.
Bánh chưng bánh tét làng Chuồn không dùng bất cứ một chất bảo quản nào.
Thâm niên gắn bó với nghề bánh tét, dịp năm nay gia đình ông nhận được vài trăm đơn đặt hàng.
Từ thành phố Huế vào tới thành phố Hồ Chí Minh.
Nước danh ngôi làng 500 năm làm bánh chưng bánh tét.
Vì vậy trong dịp Tết Tân Sửu này, hàng chục ngàn chiếc bánh tét từ làng chuồng.
Đã có mặt trong các gia đình ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Mang lại một hương vị riêng bên cạnh mâm cỗ Tết.
Kính thưa quý vị, vừa rồi là những cập nhật trong bản tin sáng phương Nam.
Còn bây giờ xin mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa yêu cầu các đơn vị khai thác bến xe trên địa bàn.
Phải lưu trữ đầy đủ thông tin của hành khách do các đơn vị vận tải cung cấp.
Tối thiểu 21 ngày để phục vụ công tác truy vết nếu có ca mắc covid mười chín.
Các bến xe phải chủ động hướng dẫn các đơn vị vận tải, nhà xe hành khách.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Trung ương và thành phố Hà Nội về phòng chống dịch covid 19.
Thực hiện nghiêm việc khai báo y tế qua các ứng dụng smartphone như Bluezone.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng chỉ đạo các đơn vị kinh doanh vận tải.
Tăng cường công tác kiểm tra điều kiện kỹ thuật phương tiện, phát hiện và sửa chữa.
Kịp thời các hư hỏng, đảm bảo an toàn cho hành khách khi tham gia giao thông.
Chuẩn bị tốt nhất cơ sở vật chất, sẵn sàng ứng phó trong trường hợp dịch bệnh bùng phát.
Trên diện rộng, tuyệt đối không lơ là chủ quan.
Ngoài ra cần thực hiện các biện pháp đảm bảo sức khỏe cho lái xe, phụ xe và nhân viên nhà xe.
Như là trang bị khẩu trang, nước rửa tay sát khuẩn theo đúng hướng dẫn của ngành y tế.
Thường xuyên rửa xe, lau chùi các bề mặt tiếp xúc như là tay nắm cửa, ghế ngồi.
Và phun thuốc khử trùng để đảm bảo vệ sinh phương tiện.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam vừa quyết định sẽ tiếp tục giảm tới 30% giá vé.
Đối với tất cả các đoàn tàu thống nhất với mong muốn sẻ chia và đồng hành.
Cùng với hành khách trong các chuyến hành trình trong dịp Tết.
Và thời gian áp dụng.
Trong các ngày từ ngày hôm nay, mùng 9 tháng 2 cho đến ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Giá vé sau Tết chiều Hà Nội đi Sài Gòn chỉ có giá từ 880.000 đồng một vé.
Đà Nẵng đi Sài Gòn chỉ từ 644.000 đồng một vé.
Diêu Trì đi Sài Gòn chỉ từ 480.000 đồng một vé.
Vinh đi Sài Gòn chỉ từ 822.000 đồng một vé.
Tàu hỏa được đánh giá có nguy cơ lây nhiễm thấp do không gian toa xe rộng.
Đảm bảo đủ giãn cách và cơ.
Chế lưu thông điều hòa không khí bằng khí tươi.
Song trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín.
Tổng công ty vẫn tiếp tục tăng cường triển khai các biện pháp phòng dịch.
Để đảm bảo an toàn cho hành khách đi tàu.
Vào chiều ngày 8 tháng 2, Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng đã họp bàn.
Về phương án phòng chống dịch covid mười chín trong tình hình mới.
Tại cuộc họp, Bí thư Thành ủy Hải Phòng Lê Văn Thành yêu cầu các ngành liên quan.
Dỡ bỏ phong tỏa hai cơ sở y tế đó là.
Bệnh viện Trẻ Em Hải Phòng và Bệnh viện Phụ sản Hải Phòng bắt đầu từ ngày hôm nay.
Do các xét nghiệm của những người có liên quan đến hai bệnh viện này.
Đều cho kết quả âm tính với virus sars cov hai.
Bí thư Thành ủy Hải Phòng cũng đề nghị các ngành triển khai các nhiệm vụ giải pháp.
Mà Thủ tướng Chính phủ đưa ra trong phiên họp trực tuyến.
Với lãnh đạo các tỉnh thành phố vào sáng ngày 8 tháng 2.
Cụ thể, Hải Phòng duy trì chốt kiểm soát dịch, kiểm soát chặt chẽ.
Không để người từ vùng dịch vào thành phố.
Các tổ này rút bớt quân số thực hiện nhiệm vụ từ đêm giao thừa cho đến hết ngày mùng 1 Tết.
Và triển khai lại nhiệm vụ vào ngày mùng 2 Tết.
Các chốt tổ kiểm soát dịch COVID-19 tại khu dân cư tạm dừng hoạt động từ ngày 30 Tết.
Xong vẫn thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tại khu dân cư những người từ địa phương khác trở về.
Các lực lượng chức năng cần kiểm soát chặt chẽ tình hình an ninh trật tự.
Khu vực cảng biển, cảng hàng không, khu vực giáp ranh.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng phức tạp.
Của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Tết năm nay, nhiều công nhân lao động làm việc trong các doanh nghiệp là người ngoài tỉnh.
Không thể về quê ăn Tết đã kịp thời nhận được sự động viên quan tâm.
Và với những công nhân này thì đây là một cái Tết hết sức đặc biệt.
Ngày làm việc cuối cùng của năm cũ tại công ty.
Chị Ma Thị Đồng, công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Continuen Việt Nam.
Ở thị trấn Lai Cách, huyện Cẩm Giang.
Cùng gần 600 công nhân khác được đón nhận những phần quà Tết.
Hỗ trợ đột xuất dành cho các lao động ở xa ở lại Hải Dương ăn Tết.
Giá trị vật chất tuy không lớn nhưng cơ bản đầy đủ hương vị của ngày Tết.
Như bánh trưng, giò, gạo và 300.000 đồng tiền mặt.
Từ Thái Nguyên xuống Hải Dương làm việc đã 9 năm.
Nhưng đây là năm đầu tiên chị Đồng ở lại Hải Dương ăn Tết.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Em cũng rất cảm ơn bên công ty công đoàn đã quan tâm đến chúng em ở xa không về ăn Tết được.
Giúp đỡ chúng em ít quà để về ăn Tết ở đây sang Hà.
Mà sau Tết em sẽ mong muốn là hết dịch bệnh rồi em sẽ được về chơi với con em.
Đấy là một sự cố gắng nỗ lực của cả phía công ty, cả phía công đoàn ngành.
Cũng như là công đoàn cơ sở để dành cho những người lao động xa quê.
Có một cái Tết động viên tinh thần đầm ấm hơn và vui vẻ hơn.
Và tin tưởng vào đội ngũ công đoàn nhiều hơn.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Nissei Việt Nam.
Trong khu công nghiệp Phúc Điền có hơn 200 công nhân.
Là lao động tỉnh ngoài do ảnh hưởng của dịch bệnh, không thể về quê ăn Tết.
Cùng với sự quan tâm của các cấp công đoàn trên địa bàn tỉnh Hải Dương.
Doanh nghiệp này cũng dành những phần quà thiết thực.
Kịp thời quan tâm đến công nhân lao động ở thời điểm những ngày giáp Tết.
Đó là sự động viên để công nhân cảm thấy ấm cúng hơn.
Khi vì lý do dịch bệnh mà họ phải đón Tết xa nhà, xa người thân.
Năm nay do tình hình dịch bệnh nên là em không thể về quê ăn Tết cùng với gia đình được.
Công ty và công đoàn luôn hỗ trợ và giúp đỡ bọn em là trả lương.
Thưởng đầy đủ trước Tết cho bọn em và có quà Tết cho tất cả các công nhân viên.
Có quà hỗ trợ cho những công nhân viên ở xa không về quê được.
Em cảm ơn công ty và công đoàn đã luôn hỗ trợ và giúp đỡ cho bọn em.
Năm nay, trên địa bàn tỉnh có hàng chục nghìn lao động ở xa không thể về quê ăn Tết.
Quan tâm tới lực lượng này cùng với sự động viên của chính doanh nghiệp.
Liên đoàn Lao động tỉnh và các cấp công đoàn đều có những phần quà riêng.
Để kịp thời quan tâm, chia sẻ.
Cùng mang niềm vui đón Tết xa nhà đến với những công nhân lao động.
Các cấp công đoàn đang phối hợp với các ngành chức năng và từng doanh nghiệp.
Tiếp tục khẩn trương giả soát những trường hợp công nhân lao động là người tỉnh ngoài.
Vì ảnh hưởng của dịch bệnh không thể về quê ăn Tết để quan tâm, động viên kịp thời.
Cho hàng chục ngôi nhà bị xóa sổ và 23 người chết và mất tích.
Cho đến nay thì người dân Trà Leng đã dần gượng dậy sau những mất mát đau thương.
Niềm an ủi động viên với bà con đó là Tết Nguyên đán này.
Hộ dân đầu tiên tại làng Ông Đề sẽ được đón Tết trong những ngôi nhà mới.
Được chính quyền và các mạnh thường quân cùng chung tay xây dựng.
Và để sát cánh cùng với người dân trong suốt thời gian qua.
Kể từ những ngày đầu khi mà thảm họa sạt lở xảy ra.
Những ngày giáp Tết này thì lực lượng công an xã Trà Leng lại tập trung.
Để giúp bà con sắp xếp ổn định chỗ ở mới với niềm hân hoan như là dọn dẹp những ngôi nhà của chính mình.
Khu tái định cư cho 42 hộ dân tại xã Trà Len, nhà cửa bị cuốn trôi hoàn toàn.
Căn nhà đã được xây dựng, trong đó có 13 căn hoàn chỉnh đã được bàn giao cho bà con ngày 6 tháng 2.
Tức là ngày 25 tháng Chạp vừa qua.
Để giúp người dân kịp đón Tết.
Trong những ngôi nhà mới, những ngày này, công an xã Trà Len đã tập trung lực lượng khẩn trương dọn dẹp khuôn viên.
Hỗ trợ người dân vận chuyển đồ đạc, sắp xếp bố trí lại nhà cửa.
Đã chứng kiến những mất mát và nỗi đau tột cùng của người dân khi bị mất nhà cửa, người thân.
Những chiến sĩ công an xã Trà Len lại không hề cảm thấy mệt nhọc.
Vất vả. Họ vui và hạnh phúc khi chung tay để giúp bà con có thể sớm ổn định cuộc sống.
Chuẩn bị Tết đến xuân về rồi thì cũng nô nức, cũng mong muốn được cho bà con nơi đây có được trở.
Lại một cuộc sống bình thường để mà có thể đón một cái Tết thật là ấm áp.
Họ không có nhà ở, rất cực khổ nên cái việc đó là việc nên làm.
Cũng là việc để giúp đỡ bà con trong những ngày khó khăn trừ họ có nơi ở mới.
Thì để động viên, an ủi tinh thần để bớt đi những nỗi đau của họ.
Kể từ khi xảy ra vụ sạt lở kinh hoàng cuối tháng 10, đã gần 4 tháng nay.
Cán bộ chiến sĩ công an xã Trà Len hiếm khi về nhà. Bám xã, bám làng, họ sát cánh.
Hỗ trợ người dân trong bất cứ công việc gì có thể.
Tết năm nay, các cán bộ chiến sĩ luân phiên nhau trực. Riêng Thượng úy Lê Minh Phước.
Anh quyết định sẽ đón vợ con về ở tại đơn vị để đón Tết cùng với bà con.
Để họ quên đi cái nỗi đau đó thì cũng rất khó. Nên mình ở để cùng ở cùng làm.
Cùng giúp đỡ bà con để động viên an ủi tinh thần.
Những nỗi đau không dễ gì nguôi ngoai, nhưng vết thương nào rồi cũng sẽ liền da.
Cùng với sự chia sẻ, đồng hành của những người chiến sĩ, những người con đặc biệt của.